Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết, tính từ 18 giờ ngày 4 tháng 7 đến 6 giờ ngày 5 tháng 7, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 175 ca mắc COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Số ca nhiễm COVID-19 tăng cao mỗi ngày ở thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là số ca phát hiện ở trong cộng đồng nhiều hơn, khiến cho thành phố phải dồn toàn lực để truy vết F0 với quyết tâm chặn dịch vào tháng 8 này.
Trong số 175 ca mắc COVID-19 có 121 trường hợp là các tiếp xúc đã được truy vết, được cách ly hoặc là ở trong các khu vực phong tỏa, 54 trường hợp đang điều tra dịch tễ.
HCDC cho biết hiện nay Bộ Y tế đã hướng dẫn việc thí điểm cách ly F1 tại nhà theo công thức 1414, tức là 14 ngày cách ly tập trung và 14 ngày cách ly tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh thành lập trung tâm điều hành, điều phối công tác xét nghiệm để công tác tổ chức xét nghiệm vừa đáp ứng được với.
Tình hình hiện nay vừa được nâng cao năng lực.